về nhiều vụ cướp giật đội hình sự công an quận thanh khê đã khẩn trương xác lập chuyên án khoanh vùng đối tượng
Ủy ban nhân dân huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa có quyết định kỷ luật khiển trách, điều chuyển công tác đối với ông Phạm Trọng Hà, hiệu trưởng trường tiểu học Nguyễn Viết Xuân, đồng thời buộc ông Hà phải hoàn trả hơn 100 triệu đồng tiền thu trái quy định.
Trong nhiều năm qua, ông Phạm Trọng Hà liên tiếp bị phụ huynh và giáo viên tố cáo khiếu nại về thu chi tài chính. Sau mỗi lần bị tố, ông lại được điều chuyển sang làm hiệu trưởng của một trường khác.
Khi được điều chuyển đến làm hiệu trưởng trường tiểu học Nguyễn Viết Xuân, ông Hà lại tiếp tục bị giáo viên trong trường tố cáo để xảy ra nhiều vi phạm tài chính.
Sau khi vào cuộc xác minh, Ủy ban nhân dân huyện Krông Năng đã yêu cầu ông Hà và ban giám hiệu nhà trường phải hoàn trả trên 119 triệu đồng cho phụ huynh học sinh vì đã vận động các khoản thu trái quy định.
Trong đó hơn 88 triệu đồng huy động dùng để chi tổ chức nhân ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 và 39 triệu 800 nghìn đồng vận động từ phụ huynh học sinh để tu sửa cổng trường rồi chuyển sang nâng cấp nhà ăn bán trú.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân huyện Krông Năng đã quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Phạm Trọng Hà số tiền 19 triệu đồng do có hành vi không công khai thu chi tài chính theo quy định và tổ chức thu các khoản trái quy định.
Xét thấy động cơ vi phạm của ông Hà không có tính cá nhân, do năng lực quản lý và chủ quan trong công việc dẫn đến sai phạm nên đã điều chuyển ông Hà sang làm hiệu trưởng một trường tiểu học khác.
Nhận được tin tố giác của người dân trên tuyến quốc lộ 1 thuộc khu vực xã Định Bình, thành phố Cà Mau.
Xuất hiện một nhóm thanh thiếu niên điều khiển phương tiện nẹt bô, lạng lách, chạy với tốc độ cao gây mất trật tự an toàn giao thông.
Công an tỉnh Cà Mau đã vào cuộc điều tra và xử lý.
Nhận được tin báo, tổ tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự công an tỉnh Cà Mau đã chia làm nhiều mũi, nhanh chóng tiếp cận địa điểm.
Phát hiện lực lượng, các đối tượng liền tăng tốc tháo chạy theo nhiều hướng.
Tuy nhiên, 9 phương tiện và 12 đối tượng trong đó có cả nữ đã bị tạm giữ.
Kiểm tra nhanh, một số phương tiện tuy là xe gắn máy nhưng đã được thay đổi kết cấu, bộ phận giảm thanh để có thể tăng tốc và tạo ra âm thanh lớn.
Thậm chí có xe còn không gắn biển kiểm soát. Vụ việc đang được xử lý theo quy định.
Lợi dụng lòng tin của các bị hại, đối tượng Hoàng Thị Hải Yến, trú tại đường Lê Hồng Phong, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên đến hơn 20 tỷ đồng.
Từ năm 2019, Yến đã có hành vi gian dối bằng hình thức vay tiền để kinh doanh nhập khẩu hoa quả từ Trung Quốc về Việt Nam và đổi tiền nhân dân tệ ra tiền Việt Nam để chiếm đoạt tiền của nhiều người.
Vì tin tưởng Yến, các bị hại đã nhiều lần chuyển tiền cho Yến để làm ăn, nhưng sau đó không thấy thanh toán tiền và cũng không liên lạc được với Yến.
Tổng số tiền đối tượng chiếm đoạt khoảng 21 tỷ đồng.
ai là bị hại liên quan đến vụ án hoặc biết thông tin đề nghị liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh lạng sơn theo số điện thoại sáu mươi chín năm trăm sáu mươi chín hai trăm mười bốn
Để phối hợp làm rõ.
Đột nhập vào nhà dân trộm cắp 300 triệu đồng.
Lã Thanh Thông, 30 tuổi, trú tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An ra quyết định khởi tố bị can về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Thông khai nhận do không có tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Phát hiện cơ sở, phát hiện sơ hở của người dân gần quán điện tử thường đến chơi.
Đối tượng đã đột nhập vào nhà lấy cắp 300 triệu đồng, một xe máy, ba điện thoại di động và một số tài sản khác.
Số tiền trộm cắp được, Thông mang đi mua vàng, mua xe máy, tiêu xài cá nhân và chơi game bắn cá thua hơn 100 triệu đồng.
Cơ quan chức năng thu hồi được tài sản còn lại gần 150 triệu đồng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Loan, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Quang, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai về tội môi giới mại dâm.
Đối tượng này cao 1m59 và có xăm hình cây thánh giá sau gáy.
Cũng phạm tội môi giới mại dâm và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Lai Châu.
Là đối tượng Vàng Thị Tiên, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Xe, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Cao 1m50 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Ngoài ra, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Lai Châu còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Sùng A Giao.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Mù Sang, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m63 và có sẹo chấm cách 1 cm trên đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.